Đó là những kết quả nổi bật trong thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng ở Đảng bộ tỉnh Hà Nam, góp phần ngăn chặn và đẩy lùi suy thoái trong đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Nếu thiếu một phương pháp, một cách làm đúng. Khơi dậy lòng say nghề của chiến sĩ qua các cuộc sinh hoạt nghiệp vụ, khuyến khích chiến sĩ chia sẻ, đồng cảm với những người có hoàn cảnh khó khăn qua các buổi thiện nguyện.
Cách làm đơn giản nhưng cụ thể, thiết thực để xây dựng đội ngũ cán bộ có tâm, có trình độ và bản lĩnh cho ngành.
chúng tôi hướng đến để cho cán bộ chiến sĩ có được một cái tâm trong sáng trong nghề
Để cho cán bộ chiến sĩ có được một cái tâm trong sáng trong nghề.
Bằng các biện pháp là chúng tôi thường xuyên cho cán bộ chiến sĩ gần gũi với nhân dân, được tiếp xúc, được chia sẻ, được cảm thông với những hoàn cảnh khó khăn.
Và từ đấy nhiều cán bộ cũng cảm thấy hết sức trăn trở và chuyển biến từ những cái nhận thức trở thành hành động.
Nhiều cán bộ khi tiếp xúc và làm việc với nhân dân có trách nhiệm hơn, có tinh thần chia sẻ hơn, gần gũi hơn và từ đấy là phục vụ nhân dân ngày càng tốt hơn.
Chưa đầy 3 năm ở đội 113, Thượng úy Trần Như Định vinh dự hai lần nhận giấy khen xuất sắc trong công tác năm và nhiều giấy khen đột xuất của Giám đốc Công an tỉnh.
Trong đợt sinh hoạt chính trị tự soi tự sửa, đồng chí là gương điển hình trong thực hành, đổi mới, sáng tạo, nhân văn, thân thiện, vì nhân dân phục vụ, theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh của đơn vị.

Trong cái 27 biểu hiện mà suy thoái về chính trị tư tưởng, lối sống, đạo đức và tự diễn biến tự chuyển hóa trong nội bộ ấy, biểu hiện mà nhìn thấy nhất là đối với những cái trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ấy, là có những cái là các đồng chí cũng chưa quyết tâm cao độ khi giáp mặt với tội phạm.
Vây ráp đấu tranh ấy là thường là các cái mũi tiên phong, mũi một ấy, là các đồng chí hay né tránh, phải quyết tâm.
Và đấu tranh không khoan nhượng, tức là phải quyết liệt và mình không được lùi bước và có những cái tư tưởng lập trường mà lung lay dao động trước các cái tình huống khó khăn và những cái sự mua chuộc của các cái đối tượng phạm tội ma túy.
Trong một lần phá án, Thiếu tá Nguyễn Trung Kiên đã bị đối tượng tấn công và phải điều trị phơi nhiễm HIV.
Cán bộ chiến sĩ trong ngành thường xuyên phải đối mặt nguy hiểm và cả những cám dỗ vật chất.
Chính vì vậy, Đảng ủy Công an tỉnh quán triệt việc cần làm ngay là phải nhận diện, đấu tranh với những biểu hiện suy thoái, để mỗi chiến sĩ không nhụt ý chí chiến đấu, không né tránh khuyết điểm, không lợi ích cá nhân mà mắc sai lầm.
Để mỗi cán bộ, chiến sĩ luôn bồi đắp tình yêu và say nghề, kiên quyết đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm, vì cuộc sống bình yên của nhân dân, của người thân và chính gia đình mình.
Mục đích quan trọng nhất của tự soi tự sửa đó là làm cho cán bộ đảng viên nhận thức.
Rõ tồn tại hạn chế trong cái tu dưỡng rèn luyện phẩm chất đạo đức và đặc biệt là trong cái tổ chức thực hiện nhiệm vụ.
Để tránh cái việc làm không thiết thực và tránh cái hình thức trong quá trình tổ chức thực hiện thì cái việc quan trọng là giáo dục cho cán bộ đảng viên có ý thức quyết tâm để nhìn nhận, nhìn thẳng vào sự thật, tự đánh giá bản thân.
Và cái giáo dục chính trị tư tưởng ở đây không chỉ quán triệt, chỉ đạo bằng nghị quyết.
Thế rồi ra những cái quy định mà cái giáo dục chính trị tư tưởng ở đây phải bằng cái việc nêu gương, bằng những cái việc làm hết sức cụ thể của cán bộ lãnh đạo quản lý.
Thị trấn Quế, đơn vị đi đầu của huyện Kim Bảng trong thực hiện nghị quyết Trung ương 4 gắn với phát triển kinh tế xã hội.
Đảng bộ chúng tôi thì trong cái giáo dục chính trị tư tưởng chúng tôi gắn với tình hình thực tế của địa phương.
Làm sao đó để giải quyết được những các cái tồn tại, những vụ việc tồn đọng, thế rồi những các việc khó trên các lĩnh vực.
Một cái đích cuối cùng nữa là thực hiện nghị quyết Trung ương 4 là làm sao chúng ta phải làm ổn định ở địa phương và phát triển kinh tế xã hội.
Để làm sao củng cố được cái lòng tin của Đảng với nhân dân, để nhân dân yên tâm phấn khởi để phát triển kinh tế.
Làng gốm Quyết Thành vừa qua chuyển đổi từ mô hình hợp tác xã.
Sang cổ phần hóa tư nhân.
Diện mạo làng nghề và cuộc sống của nhân dân có những chuyển biến rất tích cực.
Tối đến dân ở cuối làng lên đây tham quan mà như thế này họ thấy phấn khởi, tin vào Đảng.
Mà họ bảo là mơ cũng không được.
Đấy, họ nói câu đấy đấy, dân họ nói đấy.
Đây mỗi nhà một chương sản phẩm, không phải chào bán gì hết.
Mình cũng thấy là có rất nhiều thay đổi về cơ sở hạ tầng, về đường, điện đường.
Các thứ được đầu tư hiện đại hơn cho khu vực làng nghề.
Cũng như khu vực thị trấn, địa phương chuẩn bị lên nông thôn mới các thứ.
Nên là cũng tuyên truyền cho nhân dân mọi vấn đề các thứ là rất là tốt đẹp.
Quan tâm đến nhân dân, coi việc của nhân dân là việc của mình.
Người đứng đầu Đảng bộ thị trấn Quế và bí thư tri bộ tổ dân phố 7.
Thường xuyên có mặt, nắm bắt tâm tư, nguyện vọng của nhân dân.
Và kịp thời chỉ đạo để tháo gỡ khó khăn, tạo điều kiện thuận lợi để nhân dân yên tâm làm ăn.
Ở đây là có 3 đảng viên cái tổ này.
Chúng tôi trong ngày, buổi tối đến để thăm hỏi rồi là động viên, rồi khích lệ làm.
Dù nắng hay vất vả thì là nhìn chung là cũng cố gắng làm để đảm bảo cái thu nhập cho xã viên ở đây.
Chúng tôi luôn gắn chúng tôi vào với các lò sản xuất.
Chúng tôi thấy rằng là phải là tự giác. Tự giác là rất quan trọng.
Tự giác để học tập, tự giác nghiên cứu, tự giác rèn luyện.
Và chấp hành những các quy định của Đảng và Nhà nước để không vi phạm.
Và bên cạnh đó mình cũng phải tăng cường cái chấn chỉnh đội ngũ cán bộ công chức.
Rồi đội ngũ cán bộ công tác tiếp dân thực hiện đúng các cái quy chế, quy định để làm sao chúng ta phục vụ dân được tốt hơn.
Ở thị trấn Quế hiện không có những việc tồn đọng, kéo dài gây bức xúc trong nhân dân.
Việc khó như giải phóng mặt bằng thì Đảng bộ tập trung tuyên truyền, vận động giải quyết tranh chấp trong dân.
Bởi vậy trong nhiều năm qua, không có trường hợp nào phải cưỡng chế.
Để giải phóng mặt bằng.
Tuy nhiên, việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 ở Kim Bảng có lúc còn mang tính hình thức.
Chưa chuyển hóa thành hành động cụ thể.
Có biểu hiện thờ ơ, vô cảm, thiếu trách nhiệm trước những khó khăn, bức xúc và đòi hỏi chính đáng của người dân.
Dùng rèm, bạt, khẩu trang, thậm chí là lắp cửa gỗ ngăn bụi, phun nước rửa nhà liên tục.
Là cách mà người dân ở xã Thanh Sơn, huyện Kim Bảng đối phó với khói, bụi.
Ô nhiễm tiếng ồn do việc khai thác, vận chuyển đá vôi của công ty trách nhiệm hữu hạn Savina gây nên.
Cứ mỗi một trận mưa là các chị lại ảnh hưởng bụi mà nói chung là trong nhà cứ trắng xóa như kiểu vôi luôn.
Phản ảnh thì cũng không được người ta tiếp thu cái phản ảnh, thế nhưng mà thực tế thì cũng không làm được gì.
Người dân vẫn phải chịu ô nhiễm, vẫn cứ phải sống chung với bụi bặm, vẫn phải khổ sở như thế.
Bụi quá người ta không ở được.
Nói chung đây là toàn có các chị nghe.
Không có tiền phải ở đây.
Người ta toàn đi hết.
Sự việc gây bức xúc, người dân đã lên tiếng cầu cứu nhiều năm qua mà vẫn chưa được cấp ủy.
Chính quyền các cấp quan tâm giải quyết triệt đề.
Thế nhưng khi được hỏi, người có trách nhiệm vẫn đưa ra những nhận định lạc quan, đầy tính quan liêu, khác xa thực tế.
Tôi có thể là khẳng định là trong nhiều năm qua thì Ban Thường vụ Huyện ủy Kim Bảng cũng đã tập trung.
Lãnh đạo chỉ đạo đối với các doanh nghiệp.
Trong vấn đề khai thác và sản xuất để đảm bảo cái môi trường mà trên địa bàn của huyện Kim Bảng thì vấn đề ô nhiễm môi trường là được quan tâm.
Và người dân rất là có ý thức trách nhiệm.
Và các công ty hoạt động khai thác trên địa bàn cũng rất có trách nhiệm trong vấn đề bảo vệ môi trường.
Cho nên thực sự chúng tôi thấy là cái vấn đề môi trường của Kim Bảng là vấn đề mà không có vấn đề gì.
Còn cái việc mà ý kiến đề xuất kiến nghị của người dân liên quan đến ô nhiễm môi trường thì đã được các cấp các ngành giải quyết.
Chứ còn riêng về vấn đề môi trường thì đối với Kim Bảng là vấn đề tốt.
Như vậy có thể thấy, bên cạnh những kết quả đạt được rất đáng ghi nhận trong thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Thì ở Hà Nam vẫn còn những hạn chế, yếu kém cần được sớm khắc phục.
Đó chính là có nơi, có lúc cán bộ chưa nhìn thẳng vào sự thật.
Nói rõ sự thật, đánh giá đúng sự thật để giải quyết kịp thời những vấn đề gây bức xúc trong nhân dân.
Sự việc đã nêu ở trên là một minh chứng.
Với tinh thần cầu thị cao, nghiêm túc tự phê bình và phê bình, Tỉnh ủy Hà Nam đã nhìn thẳng vào tồn tại.
Đề ra giải pháp để tập trung khắc phục, xử lý trong thời gian tới.
Hạn chế trong cái quá trình thực hiện nghị quyết Trung ương 4 gắn với việc thực hiện chỉ thị số 05 ấy.
Thì đúng là cũng có lúc có.
Nơi thì cũng có những cái địa phương làm chưa được tốt, giải pháp thì chúng tôi cũng đã tập trung.
Do cái việc là trọng tâm cải cách hành chính.
Trong đó thì có được công khai các thủ tục hành chính.
Thế rồi thì đi kiểm tra cái việc tiếp dân của bí thư rồi chủ tịch, kiểm tra tiến độ giải quyết.
Các cái thủ tục hành chính cho nhân dân.
Đối với những cái địa bàn.
Mà có cái khiếu kiện của người dân, có những cái vụ việc phức tạp thì chúng tôi cho kiểm tra để mà làm rõ những cái nguyên nhân, những cái khuyết điểm để gây lên những cái vụ việc đó.
Và từ đó thì có những cái xử lý đối với lại cán bộ thì sai đến đâu thì xử lý đến đó.